Thưa quý vị, công tác cứu hộ trận động đất kinh hoàng xảy ra ở Tây Java, Indonesia đang gặp nhiều khó khăn.
Ngày 23 tháng 11, mưa lớn và nguy cơ sạt lở đất đã làm gián đoạn nỗ lực cứu hộ.
Trong khi thời gian tìm kiếm những người mắc kẹt trong các đống đổ nát đang cạn dần.
Hiện công tác cứu hộ đang được tập trung ở làng Kugenang.
Một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong trận động đất xảy ra trước đó 3 ngày.
Hai trực thăng đã được huy động để vận chuyển hàng cứu trợ đến hai ngôi làng bị cắt đứt liên lạc do lở đất.
Nhà chức trách đang cố gắng đưa thêm máy móc hạng nặng để khai thông đường xá.
Nhằm tạo thuận lợi cho công tác cứu hộ và cứu trợ.
Hơn 1.000 cảnh sát cũng được huy động nhằm hỗ trợ các nhân viên cứu hộ.
Trong khi đó, gần 60.000 người dân đã được sơ tán đến các khu vực an toàn.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo cũng đã thị sát tại khu vực chịu ảnh hưởng.
Và chỉ đạo xây dựng lại nhà cửa có khả năng chống chịu trận động đất.
Trận động đất có độ lớn 5,6 xảy ra hôm 21 tháng 11, gây thiệt hại lớn cho thị trấn Cianjur.
cách thủ đô Jakarta 75 km về phía nam.
Đến nay đã có 268 người thiệt mạng, hàng nghìn người bị thương và